Lực lượng cảnh sát trật tự công an tỉnh phối hợp cùng công an phường Bình Đức.
Đã ngăn chặn kịp thời một vụ hỗn chiến, bắt 7 đối tượng, thu giữ nhiều dao tự chế và mã tấu.
Các đối tượng bị bắt giữ đều trú tại thành phố Long Xuyên.
Thu giữ tăng vật là 9 cây dao tự chế và mã tấu các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trong quá trình chơi game có quen một người tên Hậu.
Nghe nói mẹ Hậu bị người khác đánh nên rủ các đối tượng này lên hỗ trợ.
Lúc này các đối tượng bắt taxi và mang theo số hung khí trên đến quán cà phê Xưa và Nay.
Gặp mẹ Hậu để tìm đối tượng chém trả thù nhưng không gặp.
Trên đường về, khi phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng ném bỏ số hung khí trên rồi bỏ chạy nhưng bị bắt giữ ngay sau đó.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tuyên Quang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Phương Văn Luân.
Sinh năm 1985, trú tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang về tội giết người.
Do thiếu nợ một số cá nhân trên địa bàn xã Kiến Thiết nhưng không có tiền trả.
Thấy gia đình bà Nguyễn Thị Bé ở cùng thôn đang xây nhà, nghĩ nhà bà có tiền.
Nên Luân nảy sinh ý định giết hai mẹ con bà bé để lấy tiền trả nợ.
Ngày 1 tháng 7 năm 2015, Phương Văn Luân đã dùng một con dao đâm vào cổ.
Chém nhiều nhát vào vùng đầu, vai, lưng của anh Nguyễn Ánh Ngọc, con trai bà Bé.
Và chém nhiều nhát vào người bà bé.
Hậu quả làm anh Ngọc chết trên đường đi cấp cứu do vết thương quá nặng.
Bà bé bị tổn hại 10% sức khỏe.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt Phương Văn Luân.
Mức án tù chung thân về tội giết người.
Rạng sáng ngày 26 tháng 4, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ một đối tượng gây ra nhiều vụ cướp giật và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong thời gian từ cuối tháng 3 đến giữa tháng 4 năm 2000.
Trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn quận Bắc Từ Liêm liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Tuy nhiên, một số bị hại đã không trình báo cơ quan chức năng.
Gây khó khăn trong công tác điều tra khám phá. Tình hình tội phạm.

Tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ đối tượng gây án là Đặng Trần Lưu, sinh năm 1991.
Trú tại tổ dân phố Chú Bảy, phường Tây Tiệu, quận Bắc Từ Liêm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đặng Trần Lưu khai nhận đã gây ra 6 vụ cướp giật tài sản.
Và 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Được biết, Đặng Trần Lưu là đối tượng nghiện ma túy, có tiền án về hành vi cướp giật tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm tiến hành điều tra mở rộng.
Mỗi ngày cung cấp cho các chợ tại huyện Hàm Thuận Bắc từ 1 đến 2 tạ giá đỗ.
Hai cơ sở sử dụng hóa chất trong sản xuất giá đỗ vừa bị công an tỉnh Bình Thuận phát hiện.
Tại cơ sở sản xuất của ông Trần Văn Gang tại xã Hàm Chí, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 10 kg giá thành phẩm và 9 kg chất bột màu trắng không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hạn sử dụng.
Tại cơ sở của ông Lưu Văn Hùng cũng ở xã Hàm Chí, huyện Hàm Thuận Bắc.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ 6,5 kg thạch cao và 650 g chất tẩy trắng.
Theo ông Hùng, số phụ gia trên dùng để trộn vào giá thành phẩm để sản phẩm được tẩy trắng và bảo quản được lâu, không bị ố vàng.
Hiện số phụ gia hóa chất đã được chuyển giao cho Chi cục Nông lâm Thủy Hải sản để kiểm tra về chỉ tiêu vệ sinh an toàn thực phẩm. Ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh kiểm.
Bởi không ai biết đã bao nhiêu con lợn không đủ chất lượng về vệ sinh an toàn thực phẩm đã vượt qua các trạm kiểm dịch để được tiêu thụ vào thị trường.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến tình trạng mua bán giấy tờ kiểm dịch động vật mà không qua kiểm dịch thực tế.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ làm việc với Chi cục Thú y tỉnh Phú Thọ và cơ quan này nói gì về vấn đề này?
Chúng tôi sẽ phản ánh đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Diện tích rừng trên đảo Hòn Khoai của tỉnh Cà Mau ở mức báo cháy cấp cực kỳ nguy hiểm. Do thời gian khô hạn diễn ra là khá lâu nên một số hồ nước dự phòng chữa cháy rừng trên đảo Hòn Khoai bị khô, lượng nước các suối dẫn về cũng ít đi. Thêm vào đó, địa hình trên đảo hiểm trở nên khi có cháy sẽ khó tiếp cận và dập lửa. Hạt kiểm lâm rừng cụm đảo Hòn Khoai hiện đã bố trí lực lượng.
Tại chỗ tăng cường công tác tuần tra bảo vệ rừng. Các đơn vị đóng quân trên đảo cũng có phương án phòng cháy chữa cháy rừng, tăng cường công tác phối hợp trao đổi thông tin và ứng cứu kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Lực lượng chức năng khuyến cáo ngư dân và du khách tham quan đảo thực hiện nghiêm ngặt các quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Không được tự ý đi lại và không hút thuốc, sử dụng lửa để hạn chế nguy cơ xảy ra cháy rừng, tài nguyên thiên nhiên quý giá trên đảo Hòn Khoai.
Tại tỉnh Bình Phước, tình trạng nắng nóng đang diễn ra khốc liệt nhiều tháng nay tại huyện Bù Đốp khiến cây trồng cạn kiệt nguồn nước tưới.
Người dân thiếu nước sinh hoạt, đàn gia súc cũng đang đứng trước nguy cơ thiếu nước, thiếu thức ăn trong mùa khô hạn này.
Huyện Bù Đốp có tổng đàn gia súc là hơn 18.000 con, trong đó chủ yếu là trâu và bò.
Tuy nhiên, nắng hạn kéo dài, các đồng cỏ bị khô cháy, không có cỏ xanh.
Trên những cánh đồng chỉ còn trơ lại những gốc rạ, hầu hết cỏ đều bị chết khô, những con trâu bò có ăn cũng không đảm bảo dinh dưỡng.
Nguồn nước tưới không đủ nên việc trồng cỏ cũng rất khó khăn, lượng thức ăn cỏ tươi không đảm bảo.
Rất nhiều hộ chăn nuôi phải chuyển qua dự trữ thêm rơm để là nguồn cung cấp thức ăn.
Tuy nhiên mỗi bó rơm có giá từ 35.000 đồng.
Nếu một hộ có khoảng 10 con trâu bò thì mỗi ngày sẽ phải chi phí cho nguồn thức ăn khô là trên 100.000 đồng.
Và đây cũng là một bài toán lớn cho người chăn nuôi. Nếu tình trạng nắng hạn kéo dài và không có biện pháp dự trữ nguồn thức ăn hợp lý.
Thì số lượng đàn gia súc của huyện Bù Đốp giảm là điều không thể tránh khỏi.
Tiếp theo sẽ là một thông tin không vui đối với bà con ngư dân.
Từ đầu vụ đánh bắt cá ngừ đại dương năm 2016 đến nay, giá cá chuồn và cá ngừ đại dương liên tục giảm.
Thậm chí cá chuồn chỉ còn một nửa so với cuối vụ năm ngoái, khiến ngư dân lo lắng.
Chưa hết nỗi lo do cạn cửa biển thì lúc này ngư dân lại đối mặt với khó khăn do giá cá giảm thấp.
Câu chuyện về giá cá lại tiếp tục được đặt ra và trên sân chơi chung này, tư thương lại là người quyết định.
Vừa trở về sau chuyến biển kéo dài hơn một tháng, những bạn thuyền trên tàu cá này tất bật đưa sản phẩm lên bờ bán cho các tư thương.
Gần 10 tấn cá chuồn và trên 400 kg cá ngừ đại dương.
Nhưng sau khi trừ chi phí, mỗi bạn thuyền chỉ được chia lãi hơn 1 triệu đồng sau một tháng ra khơi.
Nếu như với sản lượng cá chuồn này năm ngoái thu nhập 200 triệu đồng.
Thì giờ số tiền thu được chỉ còn chưa được phân nửa. Qua khỏi Tết rồi tới bây giờ thì giá cá rất là thấp. Mà khi giá cá nó thấp thì bạn chúng nó.

Trường đã được nghe tuyên truyền về an toàn giao thông và việc đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy điện. Qua buổi tuyên truyền đã giúp cán bộ, giáo viên, nhất là các em học sinh nâng cao nhận thức về luật giao thông đường bộ, chấp hành nghiêm các quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhân dịp này, Hội Phụ nữ Phòng Cảnh sát Giao thông và Hội Phụ nữ trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã tặng 20 suất quà và mũ bảo hiểm cho các em học sinh mồ côi và các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn học giỏi.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù quy định xử phạt hành chính đối với người đi bộ vi phạm luật giao thông đường bộ đã có từ lâu.
Cơ quan truyền thông cũng đã tuyên truyền và cảnh báo những mối nguy hiểm khi người dân đi qua đường không đúng nơi quy định.
Thế nhưng khi tham gia giao thông, người đi bộ vẫn ngang nhiên vi phạm, không những không chấp hành quy định mà còn bất chấp nguy hiểm đến tính mạng của bản thân và mọi người.
Ghi nhận sau của phóng viên Lê Ánh Ngọc Hà tại INTV Bình Dương.
Đây là hình ảnh mọi người có thể dễ dàng bắt gặp tại nhiều nơi trên các tuyến đường vào giờ cao điểm.
Mặc dù phần đường dành cho người đi bộ chỉ cách đó 50 mét.
Thế nhưng chỉ có số ít người đi, đa số vẫn vô tư đi qua giải phân cách như thế này.
Ai cũng nhận thức được việc đi qua đường không đúng nơi quy định sẽ gây nguy hiểm cho mình và cho những người tham gia giao thông.
Sẽ bị xử phạt hành chính.
Thế nhưng sợ thì có sợ, nhưng đi thì vẫn đi.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương.
Trong năm 2015, toàn tỉnh xảy ra gần 310 vụ tai nạn nghiêm trọng.
Trong đó có 10 vụ xảy ra mà nguyên nhân trực tiếp từ việc người đi bộ không chấp hành quy định khi tham gia giao thông.
Người đi bộ xuống lòng đường, băng ngang qua đường và trèo qua dải phân cách thì rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là nguy hiểm đến tính mạng, nguy hiểm đến cái sự an toàn đối với cái người mà đi bộ qua đường.
Cái thứ hai nữa là gây.
Tắc giao thông thì gây nguy hiểm, có thể gây tai nạn với người đi bộ, có thể gây tai nạn với mô tô và các phương tiện khác. Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Giao thông và lực lượng Cảnh sát Giao thông các địa phương trong tỉnh Bình Dương.
Đã tăng cường công tác tuần tra, nhắc nhở và xử phạt.
Thế nhưng khi có lực lượng cảnh sát giao thông thì mọi người nghiêm túc chấp hành luật.
Nhưng khi không có lực lượng tuần tra thì lại tiếp tục vi phạm.
Không ít người vẫn ngang nhiên đi, ngay cả khi có lực lượng cảnh sát giao thông.